Theo đó, sáng ngày 2 tháng 4, thông tin từ lực lượng chức năng phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ án mạng khi một người đàn ông bị hàng xóm đâm tử vong.
Theo thông tin ban đầu, vụ việc xảy ra vào khoảng 20 h 30 phút ngày 1 tháng 4 tại phố Thành Yên, phường Quảng Thành, thành phố Thanh Hóa.
Vào thời điểm trên, ông BGT sinh năm 1981, ngụ phố Thành Yên đã bị người hàng xóm tên Hoàng Ngọc Văn.
Sinh năm 1988 gọi ra nói chuyện liên quan đến việc vay mượn 2 triệu đồng.
Do mâu thuẫn trong lúc nói chuyện, Văn đã dùng dao truy sát tấn công ông Tê.
Nạn nhân vùng bỏ chạy trước cửa quán bia cách nhà khoảng 25 mét thì gục xuống, tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi nhận tin báo, Công an tỉnh Thanh Hóa đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ phối hợp Công an thành phố Thanh Hóa.
Bắt giữ hung thủ, thực hiện công tác khám nghiệm hiện trường, làm rõ vụ án.
Ngày 2 tháng 4, nguồn tin cho biết.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận vừa bắt giữ một đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm sau 13 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ năm 2011, Hoàng Tuấn Điệp, 37 tuổi, ngụ huyện Tiên Lãng, thành phố Hải Phòng.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Trà Vinh truy nã về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Sau khi bỏ trốn, Điệp ra Bình Thuận và tiếp tục gây án.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vào năm hai nghìn mười.
Cuối năm 2013, Điệp lại bỏ trốn về Hải Phòng, cùng đồng bọn tham gia trộm cắp tài sản.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng truy nã về tội trộm cắp tài sản.
Để qua mặt cơ quan chức năng, Điệp đã thay tên đổi họ, bỏ trốn vào các tỉnh phía Nam.
Thường xuyên thay đổi chỗ ở và rất cảnh giác.
Qua thời gian dài theo dấu vết, đến ngày 28 tháng 3, bằng biện pháp nghiệp vụ.
Trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Thuận nắm được thông tin đối tượng.
Đang di chuyển từ tỉnh Tiền Giang về tp hcm.
Đến ngày 1 tháng 4, sau khi xác định Điệp đang ở tại một khách sạn trên địa bàn quận 10 tp hcm.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Thuận đã phối hợp với Công an quận 10.
Triển khai lực lượng tổ chức vây bắt thành công.
Hiện Hoàng Tuấn Điệp đã được di lý về công an tỉnh Bình Thuận để tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ nữ nhân viên quán cà phê ở xã Thanh Khê, huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương.
Bị một nam hành khách đến và có những hành vi không đúng chuẩn mực.
Ngày 2 tháng 4, đại diện lãnh đạo công an huyện Thanh Hà cho biết.
Cơ quan chức năng đang tiến hành giám định tâm thần với nạn nhân để tiếp tục giải quyết vụ việc.
Theo đó, đại diện lãnh đạo công an huyện Thanh Hà cho biết, vụ việc này do công an xã giải quyết.
Đối với thông tin nữ nhân viên quán bị tâm thần thì phải giám định xem có đúng hay không.
Phải dựa vào khoa học hình sự, sau đó mới tiếp tục giải quyết.
Trước đó khoảng 19 h 15 phút ngày 26 tháng 3, tại quán cà phê Era, xã Thanh Khê.
Phạm Công Xê sinh năm 1986 ở xã Tân Việt, Thanh Hà, Hải Dương.
Đã có hành vi xấu với thiếu nữ NTS sinh năm 2007 ở xã Thanh Xá, đang là nhân viên quán cà phê này.
Theo đó, sau khi S đuổi theo chụp ảnh mặt C thì bị đối tượng sử dụng vũ lực để yêu cầu chị xóa ảnh.
Sự việc dừng lại khi có người dân vào can ngăn.
Sau đó S đến trình báo công an xã Thanh Khê và đi khám sức khỏe tại trung tâm y tế huyện Thanh Hà.
Quá trình điều tra, công an xã Thanh Khê đã xác minh tin và triệu tập C đến làm việc.
Công an huyện Thanh Hà giao công an xã Thanh Khê chủ trì, giao đội điều tra tổng hợp, phối hợp và hướng dẫn xác minh giải quyết vụ việc.
Sau đó, thông tin được cho là do người nhà S đăng tải trên mạng xã hội, cập nhật tình trạng sức khỏe của S cho biết.
Sau khi bị tấn công, S có biểu hiện không bình thường, hiện đang nhập bệnh viện Bạch Mai và điều trị tại khoa thần kinh.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng điều tra.
Mới đây, một tài khoản mạng xã hội đã đăng bài chia sẻ lên các hội nhóm du lịch ở Nha Trang, Khánh Hòa.
Về việc bị nhiều taxi, xe điện câu kéo, chở khách đến địa chỉ quán hải sản nhái, bán giá đắt đỏ, cân điêu ở Nha Trang.
Thu hút sự quan tâm của dư luận.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Sở Du lịch Khánh Hòa đã vào cuộc xác minh.
Theo đó, chủ tài khoản cho biết hôm ngày 30 tháng 3, anh và bạn bè rủ nhau đặt taxi tới nhà hàng hải sản Thanh Sương.
Địa chỉ số 15 Trần Phú.
Tuy nhiên, cả ba tài xế của hãng taxi.
Taxi quốc tế lại đưa đoàn khách đến 102 Trần Phú, một địa chỉ giả mạo của hải sản Thanh Sương.
Lúc này vì đến trước, bạn của người này hỏi nhà hàng về việc đặt bàn trước.
Và đây có phải số 15 Trần Phú không thì được nhân viên gật đầu xác nhận.
Vì thế nhóm thực khách đã gọi đồ trước khi nhận ra điều bất thường.
Chủ tài khoản cho biết, mấm bụng bảo đơn giá cũng không quá đắt nên cả đoàn cố ngồi ăn.
Nhưng một con cá lúc bắt ở bể 3,4 kg khi mang ra chắc chỉ được 1/2.
Đặc biệt, nhân viên còn có ý giao đồ lúc người gọi không có mặt ở bàn, khiến nhóm khách không phát hiện vấn đề và không yêu cầu cân lại.
Từ việc gian dối trong việc cân đo, theo chủ tài khoản, độ tươi sống chất lượng hải sản cũng không thể được đảm bảo.
Kể lại vụ việc, chủ tài khoản cho rằng vì hoa hồng đưa khách tới ăn cao.
Nên nhiều tài xế sẵn sàng đưa khách đến cửa hàng giả mạo, kể cả khi khách yêu cầu đến địa chỉ khác.
Thậm chí tài xế không thèm lấy tiền taxi của khách.
Chủ tài khoản nói.
Nha Trang có nhiều điểm đẹp.
Và dịch vụ tốt, mình cực kỳ thích khi tới đây.
Nhưng Nha Trang cũng phải mạnh tay đối với những cửa hàng làm ảnh hưởng tới hình ảnh du lịch Nha Trang như quán này.
Những tài xế không trung thực, đừng để hình ảnh một Nha Trang u buồn, vắng vẻ như thời Covid trở lại.
Những người này cũng cho biết thêm.
Sau vụ việc, anh đã liên hệ với đường dây nóng tiếp nhận phản ánh của khách du lịch tỉnh Khánh Hòa.
Nhưng chưa nhận được phản hồi.
Ngay sau khi chia sẻ, câu chuyện lập tức nhận được sự quan tâm với hàng nghìn lượt tương tác và hàng trăm bình luận.
Đáng chú ý, nhiều du khách từng đến Khánh Hòa cũng đã gặp phải trường hợp tương tự.
Liên quan đến vụ việc chiều ngày 1 tháng 4.
Giám đốc Sở Du lịch Khánh Hòa đã đề nghị Hiệp hội Du lịch Nha Trang Khánh Hòa liên hệ ngay với du khách để có thông tin.
Đồng thời phản ánh cung cấp cho sở để phối hợp cơ quan chức năng kiểm tra, xử lý theo quy định nếu có vi phạm.
Đồng thời sáng ngày 2 tháng 4.
Chủ tài khoản đăng tải vụ việc cũng cho biết phía công ty taxi gọi điện xin lỗi anh và xác minh thông tin về tài xế.
Thưa quý vị, tối ngày 1 tháng 4 vừa qua,
Tại dãy nhà ven kênh Tàu Hủ, quận 8, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một trận hỏa hoạn vô cùng nghiêm trọng.
Sau hơn một giờ tích cực cứu hỏa, cảnh sát chữa cháy cơ bản khống chế được ngọn lửa.
Tuy nhiên, nhiều nạn nhân sau khi được cứu thoát khỏi đám cháy vẫn chưa hết bàng hoàng.
Khoảng 19 h 30 phút, đám cháy bùng lên từ một căn nhà gỗ nằm ở ven kênh Tàu Hũ.
Đoạn giữa cầu Nguyễn Văn Cừ và cầu Chữ Y.
Một số người dân nỗ lực dập lửa, song nỗ lực bất thành.
Tại hiện trường, nhiều cột lửa đỏ rực kèm theo khói đen bốc lên ngùn ngụt.
Nhiều người dân hô hoán chạy đến dập lửa nhưng bất thành.
Người dân có mặt tại hiện trường cho biết, thời điểm phát hiện vụ việc.
Đám cháy quá lớn, lửa khói đỏ rực bao trùm cả một dãy nhà nơi chuyên kinh doanh đồ gỗ.
Tiếp nhận thông tin, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ tp hcm.
Đã huy động nhiều phương tiện cùng cán bộ chiến sĩ tiếp cận dập lửa từ nhiều hướng.
Do đám cháy nằm ven kênh Tàu Hủ, Bến Nghé.
Nên cảnh sát sử dụng cả cano chuyên dụng để phun nước vào đám cháy.
Đến 20 h 30 phút cùng ngày, ngọn lửa vẫn chưa được khống chế.
Khói bao trùm cả khu vực với bán kính lên đến 400 mét.
Một đoạn đường Phạm Thế Hiển qua khu vực xảy ra cháy được phong tỏa nghiêm ngặt.
Để đảm bảo an toàn, phục vụ công tác chữa cháy.
Một người dân bị cháy hai căn nhà cho biết.
Nghe tin nhà bị cháy, vợ chồng người này ở quận 7 vội chạy về.
Nhưng chỉ kịp đưa ba chiếc xe ra ngoài.
Một người dân khác sống gần hiện trường cho biết.
Trước đây, người dân cũng đã có ý kiến về vấn đề phòng cháy chữa cháy chưa được đảm bảo.
Do một số căn nhà ven kênh chứa nhiều đồ gỗ.
Nay sự việc cũng chưa được giải quyết dẫn đến sự cố trên.
Một thanh niên vừa thoát ra khỏi đám cháy thì vô cùng hoảng loạn.
Thất thần bên đường nói lửa cháy quá lớn.
Người này cho biết lửa cháy đỏ rực nên chỉ ôm đồ rồi chạy.
Đến giờ, người này đang chờ thông báo chính thức từ cơ quan chức năng.
Để tìm hiểu nguyên nhân và liệu nhà mình có bị thiệt hại gì không.
Đến 22 h 30 phút, nhiều người dân còn tập trung trước con hẻm.
Nơi hiện trường xảy ra vụ cháy với tâm trạng lo lắng.
Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
pc bảy công an tp hcm. Tổng diện tích cháy là
Cụ thể, cháy hoàn toàn 50 m hai nhà số 206 trên 1 trên 18 A.
Cháy khoảng 100 trên 150 m hai diện tích nhà số 206 trên 1 trên 18.
Cháy khoảng 320 m hai diện tích bãi vật liệu gỗ cũ nằm ở phía sau dãy nhà ngay bờ sông.
Chất cháy chủ yếu là vật liệu gỗ cũ và đồ dùng trong gia đình.
cảnh sát bảo vệ được dãy nhà phía trước khoảng một một trăm hai mươi m hai
120 m hai nhưng dãy nhà liền kề phía bên phải của nơi phát cháy đã cháy hoàn toàn.
Song không thiệt hại về người.
Chiều tối ngày 1 tháng 4, Công an huyện Thanh Trì, thành phố Hà Nội cho biết.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ đã bắt được đối tượng.
Nguyễn Việt Cường, sinh năm 2005, chú xã Lê Lợi, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Được biết Cường chính là đối tượng đã hất một chiến sĩ công an lên nóc capo.
Cường từng có một tiền án gây rối trật tự công cộng. Năm
2022, Cường bị xét xử 20 tháng tù treo, 48 tháng thử thách về tội danh nói trên.
Theo kết quả điều tra, công an huyện Thanh Trì xác định, khoảng 12 h 30 phút ngày 1 tháng 4.
Cường mượn xe ô tô Mazda CX-5 biển kiểm soát 29A 45000 của anh NVT.
sinh năm một nghìn chín trăm linh
Trú tại huyện Thường Tín, Hà Nội, rồi điều khiển xe ô tô đến khu vực đường Ngũ Hiệp.
Thuộc địa phận thôn Tương Trúc, xã Ngũ Hiệp, huyện Thanh Trì.
Thì bị tổ công tác đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Thanh Trì dừng xe để kiểm tra nồng độ cồn.
Do lo sợ sẽ bị xử lý vì chưa có giấy phép lái xe và đang trong thời gian chấp hành án.
Nên Cường đã tăng ga lao thẳng vào tổ công tác làm một cán bộ công an huyện Thanh Trì bị hất văng lên nắp capo.
Sau khi di chuyển khoảng 200 mét, cán bộ công an rơi xuống đường, bị thương khỉu tay trái, đầu gối phải, chấn thương phần mềm.
Đến khoảng 17 h 30 phút cùng ngày, Nguyễn Việt Cường đã bị cơ quan công an bắt giữ.
Sơ bộ xác định đối tượng dương tính với ma túy và không có nồng độ cồn trong hơi thở.
Theo hồ sơ, năm 2022, Cường bị tuyên phạt 20 tháng tù cho hưởng án treo, 48 tháng thử thách về tội gây rối trật tự công cộng.
Chiều 1 tháng 4, thông tin từ lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An cho biết.
Hiện cơ quan công an đang tiến hành điều tra làm rõ nghi vấn một bé gái lớp 6 trên địa bàn bị cha dượng nhiều lần giở trò xấu xa.
Nạn nhân là cháu NTN, sinh năm 2011, học sinh lớp 6.
Theo thông tin, anh NGV, cha ruột của cháu N cho biết, anh và vợ cũ đã ly hôn từ năm 2013.
Sau khi ly hôn, cô con gái duy nhất của vợ chồng sống chung với mẹ.
Người mẹ sau đó lấy chồng mới.
Là LTV, 46 tuổi, trú tại xã Quỳnh Tân.
Ngày 18 tháng 3, cháu N sang nhà bà nội chơi.
Khi thấy cháu N có nhiều biểu hiện bất thường, bà nội gặng hỏi thì cháu kể nhiều lần bị cha dượng giở trò xấu xa.
Theo lời kể của bé gái, sự việc đã nhiều lần xảy ra từ khi em học lớp 4.
Sau khi thỏa mãn cơn thú tính, cha dượng thường cho bé gái tiền và dặn không được kể lại sự việc với ai.
Ngày 19 tháng 3, anh NGV đưa con gái lên Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Tân trình báo cơ quan chức năng.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Quỳnh Tân, sau khi tiếp nhận thông tin, Công an xã Quỳnh Tân đã mời đối tượng lên làm việc.
Sau đó, Công an xã Quỳnh Tân cũng đã chuyển hồ sơ vụ việc lên Công an huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An để điều tra, xử lý theo thẩm quyền.
Riêng người cha dượng đã bị công an huyện Quỳnh Lưu tạm giữ để phục vụ điều tra.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ cha ruột ở Bình Dương xuống tay với con trai trong lồng sắt gây xôn xao dư luận.
Ngày 1 tháng 4 vừa qua, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân phường Thuận Giao, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương cho biết.
Đã vận động các nhà hảo tâm hỗ trợ, giúp đỡ đưa bé trai bị đánh và em trai đi học miễn phí.
Hai bé được đi học là Hoàng Phi Bảo, sinh năm 2020 và Hoàng Phi Long, sinh năm 2021.
Hai bé đều là con ruột của ông Hoàng Nam,
Năm tuổi, quê Thừa Thiên Huế.
Theo chính quyền phường Thuận Giao, vợ ông Nam bỏ đi được 2 năm.
Một mình ông bán vé số dạo nuôi ba đứa con là Bảo, Long và Hoàng Phi Hùng sinh năm 2022.
Hàng ngày, ông chở ba đứa con đi bán vé số bằng chiếc xe ba gác, phía sau có khung sắt bao quanh và mái che.
Cuộc sống quá khó khăn nên ông không có khả năng lo cho các cháu ăn học.
Thấu hiểu hoàn cảnh khó khăn của ông, Ủy ban nhân dân phường Thuận Giao đã phối hợp với các nhà hảo tâm.
Vận động hỗ trợ đưa Bảo và Long đi học tại nhóm trẻ lớp mẫu giáo Hương Sen Hồng ở khu phố Bình Thuận 2, phường Thuận Giao.
Còn Hùng tiếp tục theo ông Nam đi bán vé số dạo.
Thời gian đầu, chủ nhóm trẻ Hương Sen Hồng miễn phí tiền học, tiền ăn cho hai bé.
Về sau, Ủy ban nhân dân phường sẽ vận động các nhà hảo tâm hỗ trợ.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thuận Giao, việc hỗ trợ các bé khó khăn được đi học mầm non miễn phí.
Là nhằm giúp các bé có cơ hội được học tập, phát triển như những trẻ em khác.
Trước đó, mạng xã hội chia sẻ video ghi lại cảnh ông Nam nhốt bé trai vào lồng sắt rồi trút đòn roi khiến cháu bé khóc thét.
Video chia sẻ khiến cộng đồng mạng bức xúc và thắc mắc tại sao lại nhốt nạn nhân trong lồng sắt.
Nhận được tin báo, chính quyền phường Thuận Giao đã vào cuộc xác minh.
Tường trình với ngành chức năng, ông Nam thừa nhận đã dùng biện pháp mạnh để dạy dỗ cháu Bảo.
Do cháu quá hiếu động nên cháu lúc nóng giận đã làm như vậy với con.
Ủy ban nhân dân phường đã đưa Bảo đi giám định thương tích nhưng không bị tổn thương.
Sau đó, công an phường Thuận Giao đã mời ông Nam lên làm việc, răn đe và yêu cầu ông cam kết không được làm như vậy nữa.
Chính quyền phường Thuận Giao cũng tìm giải pháp hỗ trợ, giúp đỡ để ông Năm ổn định cuộc sống, có điều kiện chăm sóc cho các con tốt hơn.
Ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Điện Biên cho biết, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy PC04, Công an tỉnh vừa bắt giữ đối tượng vận chuyển số lượng lớn ma túy trên địa bàn.
Theo đó, Vàng A Thái, 28 tuổi, trú tại huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên, đã cất 4 bánh ma túy vào xô đựng mật ong rồi mang đi tiêu thụ thì bị trinh sát ập vào bắt giữ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 18 giờ 20 phút ngày 29 tháng 3, tại bản Tin Lán, xã Núa Ngam, huyện Điện Biên, tổ công tác do phòng PC04 phối hợp cùng công an các huyện Điện Biên và Điện Biên Đông phát hiện bắt giữ quả tang một đối tượng về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Thái.
Quá trình khám nghiệm hiện trường đã thu giữ 4 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp, hơn 1 kg thuốc phiện, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Vàng A Thái khai nhận số ma túy trên được mua từ bên kia biên giới, đang trên đường vận chuyển vào Điện Biên để mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Ngày 1 tháng 4, lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa cho biết nhiều học sinh tại một trường trung học phổ thông ở Nha Trang sau khi ăn cơm gà mua trước cổng trường đã xuất hiện các triệu chứng ngộ độc như đau bụng, tiêu chảy.
Theo lãnh đạo Sở Y tế Khánh Hòa, hiện sức khỏe của các em học sinh nhập viện với các triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm đã ổn định.
Đến nay ghi nhận có 10 học sinh của trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi nhập viện với các triệu chứng đau bụng và tiêu chảy.
Trước đó khoảng 22 giờ 53 phút ngày 30 tháng 3, ba học sinh đầu tiên nhập viện Bệnh viện tỉnh Khánh Hòa với các triệu chứng đau bụng, tiêu chảy, tiếp xúc tốt.
Đến ngày 31 tháng 3, tổng cộng có 6 trường hợp nhập viện Bệnh viện tỉnh Khánh Hòa cùng triệu chứng nghi ngộ độc.
Bệnh viện Tâm trí có 2 bệnh nhân, một tại Bệnh viện Đa khoa Gia Sin Nha Trang và một nhập viện điều trị tại Bệnh viện 78.
Điều tra ban đầu xác định các học sinh này có mua cơm gà bán trước cổng trường để ăn.
Đến nay đã nắm được có 3 hộ nấu cơm mang đến cổng tại trường Trung học phổ thông Nguyễn Văn Trỗi bán.
Cơ quan chức năng đã làm việc với một trong ba hộ ở phường Vạn Thắng, đồng thời lấy mẫu để tiến hành xét nghiệm.
Qua đây, Sở Y tế cũng khuyến cáo các phụ huynh học sinh hạn chế ăn đồ ăn vặt được bán ở các hàng rong trước cổng trường vì rất khó kiểm soát an toàn thực phẩm.
Ngày 1 tháng 4, đại diện Cục Cảnh sát Giao thông, Bộ Công an thông tin, phòng hướng dẫn tuần tra kiểm soát và đấu tranh phòng chống tội phạm trên đường thủy nội địa.
Phòng 8 Cục Cảnh sát Giao thông vừa phối hợp với Công an thành phố Hà Nội, Phú Thọ, Vĩnh Phúc để bắt giữ các tàu hút cát trái phép trên sông Hồng.
Theo đó, hồi 22 giờ 40 phút ngày 31 tháng 3, trên tuyến sông Hồng thuộc địa phận giáp ranh giữa xã Phú Châu, huyện Ba Vì, Hà Nội và xã Cao Đài, huyện Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
Tổ công tác số 2 phòng 8 phát hiện hai phương tiện đang khai thác cát trái phép.
Trong quá trình tiếp cận, người trên tàu đã tháo dây neo và bỏ chạy, chống đối, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Tổ công tác phải nổ súng cảnh cáo, yêu cầu chấp hành việc kiểm tra, bắt giữ và tổ chức lực lượng trên tàu.
Tại thời điểm kiểm tra, tàu số đăng kiểm VR 16043498 có hai người.
Tuy nhiên, khi phát hiện lực lượng cảnh sát tiếp cận thì một người đã bỏ trốn, người còn lại tên là Trần Ngọc Hà, 41 tuổi, trú tại Hưng Yên.
Trên tàu số kiểm soát bt 2656 có ba người.
Gồm Nguyễn Văn Dũng, 53 tuổi, Nguyễn Văn Quân, 28 tuổi, Nguyễn Mạnh Hùng, 39 tuổi, cùng trú tại Phú Thọ.
Tổ công tác đã yêu cầu người trên hai phương tiện xuất trình các giấy tờ liên quan đến hoạt động khai thác cát.
Các giấy tờ liên quan đến phương tiện và người lái thuyền viên.
Đối với tàu VR 16043498, ông Hà không xuất trình được các giấy tờ liên quan đến việc khai thác cát.
Còn tàu chở PT 2656, ông Dũng xuất trình được giấy tờ đăng ký đăng kiểm còn hiệu lực, chứng chỉ điều khiển phương tiện.
Lực lượng cảnh sát cũng phát hiện trên hai tàu có chứa nhiều thiết bị để khai thác cát trái phép, thu giữ khoảng 700 mét khối cát.
Làm việc với lực lượng cảnh sát, toàn bộ số người trên hai tàu đã thừa nhận hành vi hút cát trái phép.
Và khai thông tin liên quan đến người thuê thực hiện hành vi.
Tổ công tác đã bàn giao toàn bộ hồ sơ, đối tượng, phương tiện cho Công an huyện Ba Vì, Công an thành phố Hà Nội tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 2 tháng 4, tin từ Ủy ban Nhân dân xã Bình Lương, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa xác nhận.
Trên địa bàn vừa xảy ra một vụ đuối nước khiến một học sinh lớp 12 tử vong.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 1 tháng 4, một nhóm bạn khoảng 10 người rủ nhau vào khu vực hồ sông Mực.
Thuộc vườn quốc gia Bến En nằm trên địa bàn xã Bình Lương, Như Xuân vui chơi.
Trong lúc chèo thuyền ra hồ chơi, do thuyền thủng nước tràn vào, NVT sinh năm 2004.
Ngụ thị trấn Yên Cát, huyện Như Xuân không biết bơi dẫn tới gặp nạn đuối nước mất tích.
Đến khoảng 17 h 20 phút chiều cùng ngày.
Nam sinh T được chính quyền địa phương, nhân dân tìm thấy bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Hơn 1 giờ 20 phút sáng ngày 2 tháng 4 trên tuyến đường Điện Biên Phủ, phường Trường An.
Thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế xảy ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng.
Thông tin ban đầu, thời điểm trên, xe máy biển kiểm soát 75F1 755XX do anh Trần Văn Dê.
Sinh năm 1995, trú tại phường Phước Vĩnh, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế điều khiển.
Lưu thông trên đường Điện Biên Phủ theo hướng từ đường Phan Chu Trinh.
Về đường Đào Tấn.
Khi xe đến trước số nhà 106 Điện Biên Phủ, phường Trường An, thành phố Huế.
Xe máy trên va chạm với xe máy biển kiểm soát 75D1 429XX.
Trên xe gồm 3 thanh niên chưa xác định được người điều khiển.
Gồm Trần Văn Quốc Hát, sinh năm 1999, trú tại phường Gia Hội, tp Huế.
Nguyễn Văn Mờ sinh năm 1997, trú tại phường Thuận Lộc, tp Huế.
Và Trần Thanh Hát sinh năm 1998, trú tại phường Phú Hậu, tp Huế.
Đang đi theo hướng ngược lại.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến anh Trần Văn Dê và anh Trần Thanh Hát tử vong tại chỗ.
Anh Nguyễn Văn M và anh Trần Văn Quốc Hát bất tỉnh được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hai xe hư hỏng nặng.
Nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Mới đây tại km 128+700 quốc lộ 2 thuộc xã Lưỡng Vượng, thành phố Tuyên Quang, tỉnh Tuyên Quang.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Tiến hành dừng kiểm tra phương tiện xe ô tô đầu kéo.
Mang biển kiểm soát 89C 29422 kéo theo rơ móc tải biển kiểm soát 89R.
Do anh LVS sinh năm 1993, trú tại thôn mới, xã Bồ Sao, huyện Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc điều khiển.
Do có dấu hiệu vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Quá trình kiểm tra giấy tờ, tổ công tác nghi vấn giấy phép lái xe hạng FC của anh LVS.
Không do cơ quan có thẩm quyền cấp.
Qua đấu tranh tại chỗ, anh S khai nhận đã mua giấy phép lái xe trên mạng xã hội.
Với giá là 4 triệu đồng.
Tổ công tác tiến hành mời anh S về trụ sở phòng cảnh sát giao thông để tiếp tục làm việc.
Sau đó bàn giao vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Tuyên Quang điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.
Chiều 1 tháng 4, Ủy ban nhân dân xã Do Châu, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe máy và tàu hỏa.
Khiến một người tử vong tại chỗ.
Cụ thể, vào khoảng 15 h 22 phút cùng ngày, ông NDP, 64 tuổi, trú tại thôn Hà Thượng, xã Do Châu.
Điều khiển xe máy biển kiểm soát 74 B1 17075 đi từ thôn Hà Thượng đến hướng thị trấn Gio Linh.
Khi đi qua đường ngang dân sinh thuộc km 607 500, khu gian Hà Thanh, Tiên An, xe máy va chạm với tàu hỏa se 6.
Hậu quả vụ va chạm, ông NDP tử vong tại chỗ, xe máy bị hư hỏng biến dạng nặng.
Đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Do Châu cho biết.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, các lực lượng chức năng đã kịp thời có mặt tại hiện trường.
Phối hợp xử lý và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Hiện nạn nhân đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Địa phương sẽ tổ chức thăm hỏi, động viên gia đình nạn nhân. Cũng trong.
Ngày 1 tháng 4, Công an huyện Tân Bình, tp Hồ Chí Minh lập hồ sơ vụ tai nạn khiến hai người bị thương trên địa bàn.
Thông tin ban đầu, hơn 15 giờ chiều cùng ngày, xe bán tải biển số tp hcm do người đàn ông chừng 35 tuổi điều khiển.
Chạy hướng Hoàng Bật Đạt ra đường Nguyễn Phúc Chu.
Khi đi đến giao lộ với đường Nguyễn Phúc Chu, phường 15 quận Tân Bình, khi nhiều xe máy đang dừng đèn đỏ.
Thì ô tô lao tới tông trúng hai xe máy, vụ việc khiến hai người đàn ông trên xe máy bị thương.
Theo người dân, nam tài xế được cho là đang đuổi theo một ai đó và tông trúng các xe dừng đèn đỏ.
Tại hiện trường, hai nạn nhân nằm trên đường, nhiều mảnh vỡ văng tung tóe khắp nơi.
Cơ quan chức năng quận Tân Bình sau đó phong tỏa hiện trường, phối hợp với người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu và lấy lời khai.
Sau khoảng 1 giờ, hiện trường đã được xử lý xong. Nguyên nhân vụ việc đang được điều tra. Ngày 1.
Tháng 4, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ thông tin về trường hợp một bé trai bị chó béc dê tấn công nghiêm trọng.
Theo đó, bé trai HMK sinh năm 2022, trú tại Vĩnh Phúc, được gia đình đưa đến Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ cấp cứu ngày 29 tháng 3.
Sau khi bị hai con chó béc dê to khoảng 25 kg một con của nhà hàng xóm tấn công.
Ở thời điểm vào viện, bé ca hoảng loạn, quấy khóc.
Nhiều vùng trên cơ thể bị thương nặng. Sau khi tiến hành sơ cứu, vệ sinh vết thương, giảm đau và tiêm phòng vaccine dại.
Bác sĩ chỉ định siêu âm, chụp X quang để đánh giá mức độ tổn thương các cơ quan.
Kết quả cho thấy trẻ có nhiều chấn thương trong nội tạng.
Sau 4 ngày điều trị tích cực, hiện tại trẻ tỉnh, không sốt, ăn được, các vết thương phần mềm đa phần đã được xử lý.
Trưởng khoa ngoại nhi tổng hợp cho biết, các vết thương ngoài da của trẻ không quá nặng.
Nhưng trẻ lại có chấn thương bụng kín nghiêm trọng, cần được theo dõi sát sao và xử trí cấp cứu ngoại khoa nếu điều trị bảo tồn không hiệu quả.
Ngày 1 tháng 4, Công an tỉnh Bình Thuận cho biết, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu môi trường.
Đã thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Duy, sinh năm 1993, ngụ huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận, về hành vi tham ô tài sản.
Theo đó, từ tháng 9 năm 2019, Nguyễn Thành Duy vào làm việc tại công ty Tân Á Đại Thành, chi nhánh thành phố Phan Thiết.
Và được bổ nhiệm chức vụ giám đốc chi nhánh kiêm nhân viên kinh doanh.
Nhiệm vụ chính của Duy là quản lý hoạt động kinh doanh, bán hàng, thu tiền và nộp về công ty.
Tuy nhiên, từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2022, lợi dụng chức vụ và trách nhiệm được giao.
Duy đã thu tiền công nợ và tiền mua hàng của khách nhưng không nộp hết về cho kế toán của chi nhánh mà giữ lại để sử dụng cá nhân.
Để khách hàng và kế toán chi nhánh không phát hiện, Duy đã lấy biên bản đối chiếu công nợ cuối mỗi tháng.
Và tự ký giả chữ ký của các đại lý rồi nộp về cho kế toán.
Với thủ đoạn trên, Nguyễn Thành Duy đã chiếm đoạt số tiền gần 1,4 tỷ đồng, đến nay không có khả năng khắc phục.
Sau khi thi hành lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Thành Duy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Thuận tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng 1 tháng 4, ông Nguyễn Xuân Lương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Đắk Mil, huyện Đắk Mil, tỉnh Đắk Nông cho biết.
Trên địa bàn vừa xảy ra vụ hỏa hoạn làm cháy một cửa tiệm kinh doanh cơm gà.
Cụ thể, vào khoảng 23 giờ ngày 31 tháng 3, tại số nhà 82 đường Trần Hưng Đạo thuộc tổ dân phố 3, thị trấn Đắk Biêu.
Cửa tiệm kinh doanh cơm gà của ông Lò Văn Dầu bốc cháy.
Vụ cháy tiếp tục lan qua ba căn hộ liền kề.
Ngay sau khi xảy ra vụ cháy, người nhà đã hô hoán nhờ người tới hỗ trợ dập lửa.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an huyện Đắk Mil đã huy động lực lượng cùng với các phương tiện hỗ trợ tổ chức chữa cháy.
Tuy nhiên, căn hộ kinh doanh của ông Giàu bị thiêu rụi hoàn toàn.
Theo nhận định ban đầu, nguyên nhân cháy là do chập điện.
Khi thời điểm lửa bùng phát dữ dội, chủ nhà đã kịp thoát ra ngoài an toàn theo cửa thoát hiểm phía sau.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 1 tháng 4, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy không có thiệt hại về người, các thiệt hại ban đầu về tài sản đang được thống kê.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 1 tháng 4, Công an thành phố Hà Nội thông tin, Công an quận Đống Đa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can với 5 đối tượng về tội gây dối trật tự công cộng.
Trước đó, lực lượng chức năng tiếp nhận thông tin của người dân báo về việc khu vực đường Láng, quận Đống Đa.
Xuất hiện một nhóm thanh niên đi xe máy tốc độ cao mang theo hung khí gây dối trật tự công cộng.
Vào cuộc điều tra xác minh, cơ quan công an xác định hai nhóm đối tượng liên quan đến vụ việc.
Gồm nhóm của DAT sinh năm 2007, chú Chương Mỹ, Hà Nội và nhóm của TAN sinh năm 2007, chú Quảng Xương, Thanh Hóa.
Hai nhóm này đã có hành vi lái xe lạng lách đánh võng, bấm còi inh ỏi.
Mang theo hung khí là tuyếp sắt hàn dao lợn khua xung quanh.
Công an quận Đống Đa đã tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can với 5 đối tượng trong vụ việc.
Bao gồm NVQ sinh năm 2006, NVM sinh năm 2007, NVS sinh năm 2003 cùng trú tại Chương Mỹ, Hà Nội.
Và TAN sinh năm 2007, chú Quảng Sương Thanh Hóa, NVT sinh năm 2004, chú Chư Pa Gia Lai.
Về tội gây rối trật tự công cộng. Hiện lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, năm 2023, trên địa bàn Hà Nội.
Xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt, khiến 13 người tử vong.
Tuy giảm nhẹ về số vụ nhưng lại tăng về số vụ tai nạn nghiêm trọng so với năm trước đó.
Những vụ tai nạn này đa phần đều do người dân không chấp hành đúng hiệu lệnh an toàn.
Khi đi qua những đường lối mở cắt qua đường tàu.
Theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, hiện trên địa bàn thủ đô có tới 6 tuyến đường sắt đi qua.
Với chiều dài 162 km, đi qua 18 quận huyện với 460 điểm giao cắt.
Trong đó có 183 đường ngang hợp pháp.
Và còn 277 lối đi tự mở. Năm 2003 xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông liên quan đến đường sắt khiến 13 người tử vong.
Tuy giảm nhẹ về số vụ nhưng lại tăng về số vụ tai nạn nghiêm trọng so với năm trước đó.
Trong 3 tháng năm 2024, trên địa bàn xảy ra 4 vụ tai nạn giao thông đường sắt làm 2 người tử vong.
Phó Giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Hà Nội cho biết.
Bên cạnh sự chủ quan lơ là, thiếu cảnh giác của người dân.
Thì nguyên nhân chính là các lối đi tự mở.
Chưa được xóa bỏ, tiến độ làm đường gom, hàng rào chưa được chính quyền địa phương quan tâm thực hiện.
Ngoài ra cần tăng cường tuyên truyền, xây dựng lộ trình khẩn trương, làm đường gom mới xóa được lối đi tự mở.
Phải giải quyết hết các vi phạm xây dựng nhà và lấn chiếm đất trong phạm vi hành lang an toàn giao thông đường sắt.
Bảo vệ công trình đường sắt.
Đồng thời trước khi giao đất cho dân, địa phương phải bố trí được lối đi để đảm bảo người dân đi qua.
Mà không phải giao cắt với đường sắt để đảm bảo an toàn.
Cũng theo Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, sau 3 năm triển khai quy định 358 của Thủ tướng Chính phủ.
Hà Nội mới rào đóng được 63 lối đi tự mở và chỉ xây dựng được 2,2 km đường gom và hàng rào.
Đạt tỷ lệ rất thấp so với mục tiêu mà chính phủ đề ra.
Ngoài ra, Hà Nội cũng chỉ mới thu hẹp được 112 vị trí lối đi tự mở, xây dựng được 89 vị trí gờ giảm tốc.
Và cắm được 258 biển báo chú ý tàu hỏa và xây dựng được duy nhất một hầm chui.
Để giải đáp câu hỏi.
Vì sao Hà Nội chậm triển khai xóa lối đi tự mở qua đường sắt?
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản trả lời rằng.
Hà Nội sẽ xây dựng đường gom, hàng rào và các công trình phụ trợ như đường ngang, cầu vượt.
Hầm chui qua đường sắt để xóa bỏ toàn bộ lối đi tự mở qua đường sắt.
Cụ thể về đường gom, xây dựng hoàn thành hệ thống đường gom dài gần 16.000 mét.
Xóa bỏ toàn bộ các lối đi tự mở còn lại trên các tuyến đường sắt.
Hoàn thành việc xóa bỏ vị trí đường sắt chuyên dùng giao cắt với đường sắt quốc gia là 207 vị trí.
Kế hoạch là vậy, thế nhưng tỷ lệ đường gom được xây dựng, đường ngang dân sinh được xóa bỏ sau hơn 3 năm hiện khá khiêm tốn.
Trong khi chỉ còn một năm rưỡi nữa là sẽ đến hạn xóa sạch lối đi tự mở.
Thiết nghĩ với lộ trình và các giải pháp vô cùng chung chung như hiện nay, Hà Nội khó có thể cán đích.
Như vậy, mục tiêu kéo giảm tai nạn giao thông từ 5 đến 15% của Hà Nội sẽ khó đạt.
Nếu như tai nạn giao thông đường sắt vẫn còn phức tạp.
Chiều ngày 1 tháng 4, trên địa bàn thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra mưa lớn kèm theo mưa đá hạt nhỏ trong khoảng 1 giờ.
Trận mưa đầu mùa có tác dụng giải hạn cho mùa khô, song cũng đã gây ra sạt lở trên đèo Fren.
Dự án vừa mới hoàn thành đưa vào sử dụng trước Tết Nguyên đán vừa qua.
Theo đó, khoảng 14 giờ ngày 1 tháng 4, trên địa bàn thành phố Đà Lạt có một trận mưa kéo dài khoảng 45 phút.
Ngay sau đó tại km 255 800 thuộc.
Đèo Pren, một khối lượng đá trên bờ Ta Luy Dương sạt lở làm tràn xuống mặt đường gây cản trở các phương tiện lưu thông qua đèo.
Sau khi xuất hiện sạt lở, lực lượng chức năng thành phố Đà Lạt.
Ban quản lý dự án giao thông tỉnh Lâm Đồng đã bố trí lực lượng khẩn trương khắc phục sạt lở.
Các đơn vị đặt biển báo kéo dây cảnh báo ở hai đầu khu vực xảy ra sạt trượt.
Tiến hành phân luồng giao thông, cảnh báo để đảm bảo an toàn cho người và phương tiện lưu thông trên đèo Prenn.
Đèo Pren được tỉnh Lâm Đồng đã đưa vào sử dụng đèo hôm 31 tháng 1 sau hơn 11 tháng nâng cấp mở rộng.
Tuyến đường đèo nối huyện Đức Trọng với thành phố Đà Lạt có chiều dài 7,4 km.
Với tổng mức đầu tư 553 tỷ từ ngân sách địa phương.
Lượng du khách quốc tế đến Ninh Bình tăng trưởng mạnh mẽ trong quý 1 được coi là động lực.
Để ngành du lịch Ninh Bình tiếp tục thực hiện thắng lợi các mục tiêu đề ra từ đầu năm là đón 7,5 triệu lượt khách.
Trong đó có 900.000 lượt khách quốc tế.
Theo Sở Du lịch tỉnh Ninh Bình, trong 3 tháng đầu năm 2024, tỉnh đón 3,9 triệu lượt khách.
Trong đó có gần 340.000 lượt khách quốc tế, tăng ấn tượng nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Đạt 52% chỉ tiêu đề ra cho cả năm 2024.
Trong số đó, khách quốc tế đến Ninh Bình đạt 37,7% kế hoạch năm 2024, tăng gần 141% so với cùng kỳ năm 2023.
Tăng 51% so với cùng kỳ năm 2019, thời điểm chưa chịu ảnh hưởng của COVID-19.
Doanh thu du lịch 3 tháng đầu năm 2024 đạt 3.660 tỷ đồng, đạt 44,36% so với kế hoạch năm 2024.
Tăng gần 46% so với cùng kỳ năm 2023.
Tỉnh tập trung nguồn lực hoàn thiện cơ sở hạ tầng các khu điểm du lịch như Tràng An, Bái Đính.
Kênh Gà, quảng trường Đinh Tiên Hoàng Đế, công viên văn hóa Tràng An.
Làm cơ sở thu hút đầu tư xây dựng và phát triển các sản phẩm du lịch đặc thù mang thương hiệu riêng.
Tỉnh đầu tư xây dựng tuyến du lịch đường thủy.
Kết nối thành phố Ninh Bình với Tràng An và cố đô Hoa Lư.
Huy động các nguồn lực đầu tư xây dựng sản phẩm du lịch mới.
Theo hướng gắn với công nghiệp văn hóa, phim trường, phục dựng kinh thành Hoa Lư.
Địa phương khuyến khích các nhà đầu tư hình thành các khu dịch vụ du lịch phức hợp.
Dự án dịch vụ du lịch quy mô lớn, các trung tâm mua sắm, vui chơi giải trí.
Phố đi bộ, chợ đêm tại các địa bàn du lịch trọng điểm.
Các dự án đầu tư xây dựng khách sạn từ 4 đến 5 sao.
Đặc biệt là khách sạn nghỉ dưỡng cao cấp, hệ thống nhà hàng đạt chuẩn.
Nhà hàng cao cấp phục vụ du khách du lịch.
Đồng thời phát triển đa dạng sản phẩm du lịch như du lịch văn hóa, tâm linh.
Thể thao nghỉ dưỡng, sinh thái, du lịch kết hợp với hội nghị, hội thảo.
Du lịch nông nghiệp, các sản phẩm du lịch về đêm.
Ninh Bình quan tâm bảo tồn và khai thác các giá trị di sản phục vụ phát triển du lịch.
Ưu tiên triển khai nghiên cứu xây dựng hồ sơ, đề cử trình UNESCO công nhận di tích núi Non Nước là di sản tư liệu của nhân loại.
Nghiên cứu xây dựng đề cử di tích quần thể nhà thờ đá Phát Diệm là di sản thế giới.
Tỉnh tăng cường phát triển thị trường, quảng bá xúc tiến du lịch trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Gắn với các sự kiện văn hóa, lễ hội, hội chợ, hội nghị, hội thảo trong nước và quốc tế.
Đẩy mạnh chuyển đổi số trong ngành du lịch.
Tập trung ưu tiên đẩy nhanh ứng dụng công nghệ thực hiện chuyển đổi số du lịch để kết nối.
Nhằm hỗ trợ và gia tăng trải nghiệm cho khách du lịch và phục vụ quản lý.
Ninh Bình tiếp tục xây dựng hệ sinh thái du lịch thông minh để kết nối hạ tầng dịch vụ du lịch.
Tăng cường ứng dụng công nghệ xanh sạch trong các cơ sở kinh doanh dịch vụ và cơ sở lưu trú du lịch.
Chú trọng đào tạo, phát triển nguồn nhân lực du lịch.
Ninh Bình có địa hình đa dạng, có đồi núi sông hồ, đồng bằng vùng biển.
Mang đầy đủ sắc thái địa hình Việt Nam thu nhỏ.
Ninh Bình không chỉ được tạo hóa ưu ái ban tặng nhiều cảnh quan thiên nhiên phong phú.
Độc đáo và hấp dẫn như danh thắng Tràng An, Tam Cốc Bích Động, vườn quốc gia Cúc Phương.
Khu bảo tồn thiên nhiên đất ngập nước Vân Long, mà còn có nhiều di tích lịch sử văn hóa đặc biệt quan trọng.
Đánh dấu những sự kiện lịch sử trọng đại của dân tộc Việt Nam như khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư.
Dấu ấn của hành cung Vũ Lâm, đền Thái Vi, chùa Bái Đính, nhà thờ đá Phát Diệm.
Bên cạnh đó, Ninh Bình còn có nhiều di sản văn hóa phi vật thể đặc sắc với các lễ hội dân gian.
Nghề thủ công và nghệ thuật truyền thống độc đáo, ẩm thực phong phú.
Toàn tỉnh có 1.821 di tích, trong đó có 298 di tích cấp tỉnh, 81 di tích cấp quốc gia.
Trong đó có 3 di tích cấp quốc gia đặc biệt.
Đây được coi là những tiềm năng lợi thế lớn của Ninh Bình trong phát triển du lịch.
Có thể tạo nên những sản phẩm du lịch đặc thù có khả năng cạnh tranh và tạo nên thương hiệu riêng cho du lịch Ninh Bình.
Năm 2014, quần thể danh thắng Tràng An được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa thiên nhiên thế giới.
Di sản hỗn hợp thứ 39 của thế giới và di sản hỗn hợp đầu tiên của Đông Nam Á.
Đã tạo thế và lực cho sự phát triển của du lịch Ninh Bình.
Góp phần tạo động lực quan trọng.
Phấn đấu đưa du lịch trở thành ngành kinh tế mũi nhọn của tỉnh và trung tâm du lịch của cả nước.
Năm 2023, Ninh Bình đã được trang Booking công bố giải thưởng Traveler Review Awards năm 2023.
Xếp vào top 10 điểm đến thân thiện nhất thế giới.
Tạp chí Forbes, tạp chí hàng đầu của Mỹ và thế giới bình chọn Ninh Bình là một trong 23 địa điểm du lịch tuyệt vời nhất năm 2023.
Và chuyên trang du lịch nổi tiếng The Travel của Canada.
Đề xuất Ninh Bình là một trong 10 điểm đến nghỉ dưỡng dành cho gia đình tuyệt vời nhất thế giới năm 2023.
Thưa quý vị, hiện Hà Nội đang sở hữu 7 dòng sông lớn nhỏ khác nhau.
Trong đó chảy qua địa bàn nội thành có các sông như sông Hồng, sông Nhuệ, sông Tô Lịch, Kim Ngưu.
Thế nhưng điều đáng nói, trong 4 con sông vừa kể trên, 3 trong số chúng đã chết đúng theo nghĩa đen.
Sông Kim Ngưu nằm chủ yếu trên địa bàn quận Hoàng Mai và Hai Bà Trưng.
Từ lâu đã trở thành một hệ thống cống nước thải lộ thiên khổng lồ.
Quanh năm bốc mùi hôi thối và màu nước đen kịt đặc trưng.
Rác thải, nước thải.
Và tất cả mọi thứ con người thải ra đều vứt thẳng xuống lòng sông.
Khiến nước con sông này luôn ở trong tình trạng đặc quánh và gần như đứng lặng im.
Những người sống dọc con sông này quanh năm phải chịu đựng mùi hôi thối bốc lên từ dưới sông.
Thực chất, đó là một phần cũng do chính những người dân nơi đây xả rác thải.
Rồi những thứ chất thải đó lại quay ngược lại ám ảnh cuộc sống của họ.
Chỉ đứng đây chừng nửa tiếng đồng hồ, ngửi mùi nước sông đã khiến đầu óc choáng váng.
Vậy mà những người sống hai bên bờ sông phải chịu đựng quanh năm.
Cùng chung cảnh ngộ là sông Tô Lịch.
Tuy nhiên, con sông này dài hơn và chạy quanh thành phố, qua nhiều quận huyện nội và ngoại thành.
Thành tích ô nhiễm cũng có bề dày hơn Kim Ngưu.
Bất kể mùa nào trong năm, những người sống dọc hai bờ sông.
Cũng như những người tham gia giao thông đi qua con sông này.
Đều phải ngửi mùi hôi thối bốc lên từ lòng sông.
Nước thải xả thẳng xuống lòng sông, rác thải sinh hoạt cũng được người ta vứt thẳng xuống đây.
Một người dân nhà ngay sát bờ sông cho biết.
Sống ở đây từ bé nên đã quen với mùi nước sông bốc lên.
Nhưng điều đáng nói ở chỗ, hai đứa con của người này từ bé đã mắc rất nhiều bệnh.
và thường xuyên phải vào viện, đặc biệt là các bệnh về hô hấp.
Ngay cả với dòng sông Hồng, con sông lớn chảy qua địa bàn Hà Nội.
Cũng không tránh được số phận đang bị chết dần chết mòn.
Lòng sông dần bị thu hẹp, những nhánh sông cũng bị chặn dần bởi rác thải.
Dòng nước cũng đen đặc, hôi thối không khác gì những dòng sông khác.
Rác thải, rác xây dựng được mang ra bờ sông Hồng đổ.
Khiến cho lòng sông đoạn qua nội thành trở nên hẹp hơn rất nhiều.
Tình trạng sông Nhuệ cũng không khá hơn sông Kim Ngưu và sông Tô Lịch.
Sông Nhuệ cách đây chừng 20 năm vẫn còn khá sạch.
Nhưng nay cũng đã thành sông chết với làn nước đen đặc, hôi thối và ngập rác thải.
Lẽ ra với một thành phố, những dòng sông là tài sản quý giá nhất với cuộc sống của thị dân.
Thì giờ đây đều đã bị giết chết.
Và chính chúng lại đang quay trở lại ám ảnh cuộc sống của hàng triệu người dân thành phố.
Sau 9 tháng xảy ra sự cố sạt lở, đoạn bờ kênh Thanh Đa thuộc phường 25.
Quận Bình Thạnh vẫn chưa được xây dựng bờ kè kiên cố.
Hàng rào dọc bờ kênh bị nghiêng và có vị trí đổ sập.
Một số nhà dân bị sạt lở nghiêm trọng phải di rời đến nơi khác.
Sau khi một đoạn bờ kênh Thanh Đa bị sạt lở, ngày 26 tháng 6 năm 2023.
Ủy ban nhân dân phường 25 quận Bình Thạnh có thông báo di rời khẩn cấp.
Đối với 13 trên 15 hộ bị ảnh hưởng sạt lở bờ kênh Thanh Đa, đoạn 1.1.
Phạm vi hư hỏng sụt lún được xác định dài khoảng 220 m, rộng 2,5 m.
Chiều sâu lún từ 0,5 đến 0,8 m, một số vị trí sụt lún đến 1 m.
Tại khu vực sạt lở ngày 31 tháng 3, một đoạn hành lang bờ kè Thanh Đa bị đổ hoàn toàn.
Theo thông báo của Ủy ban nhân dân phường 25, qua đánh giá nguyên nhân sơ bộ.
Một số nhà dân nền móng bị rỗng do cát và vật liệu xây dựng bị nước rút ra sông.
Qua đường thoát nước ngầm khi nước chiều rút làm sụt lún đỉnh kè.
trước đó vào tháng tám năm hai nghìn hai mươi
Năm 2023, Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chấp nhận chủ trương xây dựng kiên cố tuyến kè kênh Thanh Đa đoạn 1.1.
Với chiều dài 478 m, thay thế công trình kè mềm hiện hữu.
Phạm vi giải tỏa mặt bằng là 10 mét tính từ đỉnh kè vào phía bờ.
Tổng mức đầu tư dự kiến khoảng 90 tỷ đồng để xây dựng kè kiên cố.
Hệ thống thoát nước và khuôn viên cây xanh, không bao gồm chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng.
Ngôi nhà của bà Nguyễn Thị Công, 83 tuổi, tuy không nằm trong số những hộ dân bị di rời.
Nhưng nhà của bà cũng bị ảnh hưởng từ vụ sạt lở này.
Tường xuất hiện nhiều vết nứt lớn. Bà Công cho biết, tường nhà nứt bể hết.
Đêm ngủ cứ lo nhà sẽ sập nhưng vẫn chưa thấy phương án bồi thường hỗ trợ thế nào.
Phía trước nhà bà Nguyễn Thị Công là hai căn nhà của con trai và con gái bà đã bị sụt lún đổ nát.
Họ đã di chuyển sang nơi khác tạm cư theo hỗ trợ của nhà nước.
Thưa quý vị, Ban tổ chức lễ hội văn hóa ẩm thực Món Ngon Saigon Tourist Group 2024 cho biết.
Sau 4 ngày mở cửa tại khu du lịch Văn Thánh, lễ hội đã thu hút hơn 60.000 lượt người đến tham quan, vui chơi và thưởng thức các món ăn.
Bên cạnh người dân Thành phố Hồ Chí Minh còn có nhiều du khách trong nước, quốc tế và bà con Việt kiều đến từ khắp năm châu đến trải nghiệm.
Theo thống kê, lượng khách năm nay cao gấp 1,5 lần so với lễ hội năm 2000.
Thậm chí có nhiều thời điểm không gian lễ hội bị quá tải.
Đặc biệt, 2 ngày trước khi lễ hội chính thức mở cửa, số vé bán trước đã cán mốc 10.000 vé.
Gấp 3 lần số vé bán trước của lễ hội năm 2022 và gấp đôi số vé bán được trước của kỳ lễ hội năm 2021.
Năm nay lễ hội được tổ chức với quy mô lớn hơn, nội dung và hình thức cũng ấn tượng hơn.
Hơn 400 món ăn, thức uống đặc trưng của các vùng miền tại hơn 40 gian hàng ẩm thực.
Được bố trí thành ba khu vực Bắc Trung Nam giới thiệu đến công chúng.
Trong đó có nhiều món ngon độc lạ lần đầu tiên được giới thiệu.
Ngoài ra, sự kiện còn có sự tham gia của các thương hiệu ẩm thực đến từ các tỉnh Bến Tre, Tây Ninh.
Nét mới của lễ hội năm nay là hội thi top 10 món ăn nhất định phải thử.
Và các món ăn đạt giải gồm heo bản nướng lá mắc mật, mắt cá ngừ tiềm thuốc bắc.
Phở gà atiso Đà Lạt, gân đà điểu hầm hồng đẳng sâm.
Trước đó, lễ hội mở cửa phục vụ công chúng từ 16 đến 22 giờ mỗi ngày.
Liên tục từ ngày 28 đến 31 tháng 3 năm 2024 tại khu du lịch Văn Thánh.
Lễ hội văn hóa ẩm thực món ngon Sài Gòn.
Tourist Group đã vinh dự được giải thưởng ẩm thực thế giới bình chọn là.
Lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất châu Á năm 2022, lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất châu Á năm 2023.
Đặc biệt, lần đầu tiên đại diện lễ hội ẩm thực Việt Nam vinh dự đón nhận giải thưởng.
Lễ hội ẩm thực đặc sắc nhất thế giới năm 2023 đã được trao giải tại Dubai.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vào tháng 10 năm 2023.
Vừa qua, hàng nghìn du khách đã đổ về núi Bà Đen tham dự chương trình nghệ thuật Tây Ninh.
Khúc hát tự hào và xem màn trình diễn pháo hoa đầy mãn nhãn.
Là một điểm đến mang tính biểu tượng của Tây Ninh.
Núi Bà Đen luôn là địa điểm tổ chức các chương trình văn hóa nghệ thuật lớn của tỉnh.
Nhiều du khách chọn đến núi Bà Đen từ sớm để có một ngày trải nghiệm trọn vẹn.
Tại ngọn núi cao nhất Nam Bộ.
Tây Ninh khúc hát tự hào là chương trình nghệ thuật nhằm ôn lại lịch sử vẻ vang.
Của vùng đất anh hùng Tây Ninh và giới thiệu về một Tây Ninh mang bề dày lịch sử.
Cùng lớp trầm tích văn hóa lâu đời.
Những giá trị truyền thống này được truyền tải đầy mới mẻ.
Thông qua ứng dụng công nghệ mapping 3D.
Mang lại hiệu ứng ánh sáng và âm thanh mới lạ lần đầu tiên có tại Tây Ninh.
Hơn 100 nghệ nhân, nghệ sĩ và người dân đang sinh sống tại Tây Ninh.
đã tái hiện các di sản văn hóa phi vật thể qua màn dân vũ độc đáo tại chương trình.
Các di sản văn hóa như múa trống Chhay Dăm, đờn ca tài tử.
Từng được trình diễn trên đỉnh núi Bà Đen trong các dịp lễ hội.
Giờ đây được kết hợp với công nghệ 3D mapping, tạo nên một hiệu ứng hết sức mới lạ.
Kết thúc chương trình, hàng nghìn người dân gieo hò dưới màn pháo hoa tầm cao mãn nhãn kéo dài 15 phút.
Cả Tây Ninh dường như được thắp sáng dưới bầu trời lung linh đầy sắc màu pháo hoa rực rỡ.
Không chỉ còn được biết đến là mảnh đất anh hùng, một vùng địa linh.
Tây Ninh còn là một điểm đến xinh đẹp đang vươn lên trở thành một hiện tượng của ngành du lịch Việt.
Năm 2023, Tây Ninh đón 5,1 triệu lượt khách đến tham quan chiêm bái.
Với tổng doanh thu du lịch đạt 2.000 tỷ đồng.
Theo thông tin từ khu du lịch Sun World Bà Đen Mountain, trong quý 1 năm 2024.
Đã có gần 3 triệu lượt khách đi cáp treo lên núi Bà Đen.
Có thể thấy, Tây Ninh đang ngày càng khẳng định vị trí của một trong số các điểm đến hàng đầu Nam Bộ.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi xin kính chào tạm biệt